Trong vài ngày gần đây, một tài khoản mạng xã hội Facebook của một người tự xưng là thực hiện nhiệm vụ của quân đội.
Thông tin về việc đi từ tp hcm xuống tỉnh Hậu Giang để giao cho cốt một người mất vì covid mười chín cho gia đình.
Nhưng đã bị các cán bộ tại chốt kiểm soát dịch bệnh của tỉnh Hậu Giang làm khó, không cho vào địa bàn.
Buộc hai bên phải giao nhận tại thành phố Cần Thơ. Không chỉ vậy còn bắt người nhận cho cốt là phải cách ly tập trung.
Kèm theo nhiều lời xúc phạm những lực lượng làm nhiệm vụ.
Công an tỉnh Hậu Giang đã vào cuộc điều tra xác minh. Bước đầu ông Lý Anh Khoa, tổ phó chốt kiểm soát dịch bệnh Tân Phú Thạnh.
Của tỉnh Hậu Giang trên quốc lộ 1A cho biết, khoảng 8 giờ ngày 16 tháng 9, có ba thanh niên đi xe ô tô đến chốt kiểm soát dịch.
Đề nghị được cho qua để đến xã Hiệp Hưng, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang giao cho cốt một người đã mất vì bệnh COVID-19 cho người nhà.
Tuy nhiên, chỉ có một trong ba thanh niên xuất trình được giấy đi đường, giấy công tác để đi vận chuyển tro cốt.
Nhưng các giấy tờ này không còn giá trị nên không cho qua chốt.
Cũng theo tổ kiểm soát dịch bệnh Tân Phú Thạnh, sau khi giải thích cho ba thanh niên hiểu về các quy định phòng chống dịch bệnh của tỉnh Hậu Giang.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã tạo điều kiện để họ và gia đình có người mất được giao nhận tro cốt tại chốt và phải đảm bảo các yêu cầu phòng chống dịch bệnh.
Để đảm bảo khách quan, công an tỉnh Hậu Giang tìm đến nhà người mất.
Con gái nạn nhân cho biết cha cô đi làm thuê ở thành phố Hồ Chí Minh và mất hơn một tháng nay vì bệnh covid 19.
Nhưng do giãn cách xã hội nên không đi nhận cho cốt được.
Sau đó, được người quen thông tin, cô làm quen với một thanh niên qua mạng xã hội và người này cho biết sẽ mang tro cốt của cha cô về giao tận nhà.
Như vậy, không có chuyện chốt kiểm soát dịch bệnh của tỉnh Hậu Giang làm khó người đi đường.
Cũng như việc giao nhận cho cốt như những gì các tài khoản mạng xã hội đã đăng tải.
Và những ngày qua, có rất đông người dân đi xe mô tô qua địa bàn tỉnh Hậu Giang.
Về các tỉnh Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau được chốt kiểm soát dịch bệnh Tân Phú Thạnh trên quốc lộ 1A tạo điều kiện cho qua nếu có đầy đủ các loại giấy tờ theo quy định.
Ngoài ra, bà con còn được hỗ trợ miễn phí bánh mì, nước uống và được công an Hậu Giang đưa an toàn về địa phương trước khi giao cho cơ quan chức năng quản lý.